Trong một con ngõ nhỏ trên phố Yên Lãng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Có một quán cà phê vô cùng đặc biệt.
Nó đặc biệt là bởi từ lâu nơi đây đã là địa chỉ quen thuộc của các bác sĩ.
Và những người có tấm lòng thiện nguyện.
Chia sẻ yêu thương với những hoàn cảnh khó khăn, chung tay vì sức khỏe cộng đồng.
Đó chính là Mơ Phố, trụ sở của Hội Bác sĩ Tình nguyện.
Cứ sáng thứ bảy hàng tuần, quán cà phê Mơ Phố ở ngõ 82 Yên Lãng.
Lại trở thành một trạm xá thu nhỏ với các hoạt động khám và tư vấn sức khỏe miễn phí cho tất cả mọi người.
Bà Nguyễn Thị Loan, 60 tuổi, đi lại khó khăn, đã đau khớp nhiều năm nay nhưng chưa đi khám ở đâu.
Tình cờ biết đến hoạt động này nên bà đã đến khám.
Bà và tất cả mọi người đến đây khám đều được siêu âm tổng quát, nội soi.
Tai mũi họng, xét nghiệm tiểu đường, khám và tư vấn.
Đặc biệt, những người có hoàn cảnh khó khăn sẽ được phát thuốc miễn phí.
Huyết áp cao và tử cung thì có vấn đề. Thế còn khớp tay, khớp chân thì bị tràn dịch.
Tôi đến đây khám thì tôi thấy thái độ các bác sĩ ở đây nhiệt tình, cởi mở, chan hòa với lại bệnh nhân.
Không có khoảng cách để cho bệnh nhân sợ.
Tôi tưởng là khám thế này đi khám tổng quát hết thì tôi thấy sợ sợ, nhưng mà vào đây tôi không thấy sợ.
Hầu hết bệnh nhân là đều có vấn đề về sức khỏe, chủ yếu là người dân lao động.
Họ cũng ít có điều kiện được đến các bệnh viện, đặc biệt các bệnh viện lớn để khám.
Cho nên họ cũng không biết được tình trạng sức khỏe của mình.
Mà đến lúc phát hiện ra thì cái khả năng cứu chữa nó kém và cái chi phí nó rất là tốn.
Thì công hội xây dựng được chương trình này giúp đỡ để mình đã tầm soát được các bệnh cho các đối tượng đấy một cách sớm hơn.
Để họ có phương hướng điều trị và tiết giảm chi phí về điều trị y tế sau này cho họ.
Thành lập từ năm 2015, Hội Bác sĩ tình nguyện đã tập hợp được nhiều bác sĩ, dược sĩ.
Đang công tác tại các bệnh viện lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội và có cả những người đã nghỉ hưu.
Họ đến đây vì cùng chung một mong muốn, chung tay vì sức khỏe cộng đồng, giúp những người không đủ điều kiện được chăm sóc y tế.
Nguồn thu của quán cà phê này cũng như các hoạt động đêm nhạc các thứ thì là đều là gây quỹ cho những cái chương trình khám chữa bệnh thiện nguyện này.
Ngoài việc kinh doanh cà phê, đồ uống ra thì còn trưng bày một số những cái sản phẩm Kim Việt.
Tức là những sản phẩm thủ công của những bạn khuyết tật ấy.
Hay là bọn tôi cũng có những cái phiên chợ đồ cũ, tức là sẽ tiến hành quyên góp những cái đồ cũ từ mọi người.
Sau đó mọi người vận động ủng hộ đến đây thì sẽ mỗi tháng sẽ mở một phiên chợ đồ cũ như thế, cũng bán để gây quỹ cho các chương trình.
Với những hoạt động của hội bác sĩ tình nguyện, nhiều người có hoàn cảnh khó khăn sẽ được tiếp cận và chăm sóc sức khỏe tốt hơn.
Nâng cao sức khỏe cộng đồng.
Và với Mơ Phố, các bác sĩ sẽ tiếp tục nối dài những giấc mơ cho những trẻ em vùng cao và những mảnh đời không may mắn.